Với kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID-19 cập nhật mới nhất.
Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn.
Sau đây là một số thông tin mới cập nhật. Theo tiến sĩ Nguyễn Đức Thái, chúng ta chấp nhận sống chung với virus, nhưng ngược lại, virus lại chưa muốn sống cùng với con người. Nó vẫn biến thể liên tục.